Liên đoàn Lao động huyện Trảng Bom, Đồng Nai cho biết hơn 150 công nhân công ty Kỳ Lợi.
Khu công nghiệp Bầu Xéo, tỉnh Đồng Nai phải đi cấp cứu do có triệu chứng bị đau bụng, nôn ói.
Chóng mặt, nghi bị ngộ độc thực phẩm sau bữa cơm chay tại công ty.
Sau khi xảy ra sự việc, các công nhân có dấu hiệu nghi bị ngộ độc được đưa đi cấp cứu.
Tại Trung tâm Y tế huyện Trảng Bom, Bệnh viện Đại học Y Dược Sinh Mark.
Và nhiều công nhân bị nhẹ hơn thì được chăm sóc y tế tại công ty.
Hiện Bệnh viện Trung tâm Y tế đang phối hợp với Tri cục Vệ sinh An toàn Thực phẩm tỉnh Đồng Nai.
Và ngành chức năng huyện Trảng Bom đã lấy mẫu thức ăn xét nghiệm, xác định nguyên nhân.